Thực hiện chương trình Sống để yêu thương những ngày đầu năm 2018 và đón xuân Mậu Tuất.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An phối hợp với Đoàn Thanh niên cụm các cơ quan trung ương.
Đảng, đoàn thể, đoàn khối các cơ quan tỉnh Nghệ An đã trao áo ấm cho các em học sinh.
Ở vùng miền núi cao tỉnh Nghệ An.
Trong đợt này, đoàn đã trao trên 1.500 áo ấm, 40 chăn, một tủ thuốc y tế cho học sinh các xã Bảo Nam.
Tây Sơn, huyện Kỳ Sơn, xã Môn Sơn, Lục Dạ, Mường Quạ và Yên Khê, huyện Con Cuông với tổng trị giá 150 triệu đồng.
Nhân dịp này, những người con xứ Nghệ xa quê tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An.
Hội Chữ thập đỏ huyện Con Cuông trực tiếp đi trao quà cho đồng bào dân tộc Đan Lai.
Và học sinh vùng khó khăn tại hai xã Châu Khê và Cam Lâm.
Tổng trị giá phần quà khoảng 55 triệu đồng.
Đây là tấm lòng quyên góp của những người con xứ Nghệ xa quê hương gửi tới đồng bào nghèo và học sinh vùng sâu vùng xa của huyện miền núi Con Cuông.
Nhằm sẻ chia bớt khó khăn, mang hơi ấm xua tan cái lạnh giá mùa đông, chào đón năm mới 2018.